Phiên tòa xét xử 36 bị cáo tiếp tục với phần tranh tụng, trong đó các luật sư thể hiện quan điểm bào chữa và đối đáp với bên buộc tội.
Tại phiên tòa, luật sư bào chữa cho cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai Bồ Ngọc Thu đề nghị thay đổi quan điểm luận tội đối với thân chủ của mình.
Theo hướng chuyển từ tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ sang tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Trần Đình Thành, cựu bí thư Đồng Nai cho rằng việc ông Thành nhận tiền của AIC trước giai đoạn diễn ra việc đấu thầu thiết bị y tế ở dự án Bệnh viện Đồng Nai là vi phạm đạo đức chứ không phạm luật.
Giai đoạn diễn ra việc đấu thầu, ông Thành cũng không có chỉ đạo gì để công ty AIC được trúng các gói thầu. Do đó, ông Thành không thỏa mãn yếu tố chủ thể để thỏa mãn tội nhận hối lộ.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử chuyển tội danh cho bị cáo Thành.
Đối với bị cáo Lê Thị Bích Thủy, cựu giám đốc công ty TNT, luật sư đồng tình với quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân về nhận định hành vi của bị cáo Thủy là đồng phạm giúp sức với vai trò không đáng kể.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử áp dụng mức hình phạt án treo cho bà Thủy.
Một đường dây chuyên làm giả các loại giấy khám sức khỏe, giấy ra viện thông qua mạng xã hội vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên triệt phá.
Thành công, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan. Đây là một đường dây làm giả giấy tờ có quy mô lớn trên phạm vi toàn quốc, gây nhiều hệ lụy xấu cho xã hội.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Trần Thị Thu Hiền, trú tại thành phố Hà Nội và Trần Ngọc Yên, trú tỉnh Phú Thọ.
Khám xét chỗ ở của Hiền và Yên tại thành phố Hà Nội, cơ quan công an thu giữ 10.135 tờ giấy khám sức khỏe, giấy ra viện.
Hình dấu, chữ ký để tên của một số bệnh viện. Trên các tờ để chống ảnh thông tin của người đề nghị khám sức khỏe, người bệnh và đã ghi nội dung khám, có chữ ký đứng tên bác sĩ, kết luận.
Con dấu có nội dung tên của các bệnh viện, 115 tên dấu chức danh các loại, đề tên các giáo sư, tiến sĩ, thạc sĩ, bác sĩ, 20 dấu chữ nội dung kết quả khám, một máy tính xách tay, hai máy in, 100 tem biểu tượng logo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.

Tin vắn ngay sau đây. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt quả tang hai đối tượng Trần Văn Tấn và Lò Văn Huy có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 7 bánh heroin.
Kết quả điều tra xác định, Huy đem ma túy từ tỉnh Điện Biên đến tỉnh Thái Nguyên để bán cho Tấn, sau đó Tấn tiếp tục đem số ma túy trên bán kiếm lời.
Còn tại Đà Nẵng, hơn 4.000 viên thuốc lắc, hồng phiến là số lượng ma túy tổng hợp vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu phát hiện bắt giữ. Số thuốc lắc này được phát hiện khi lực lượng công an tiến hành kiểm tra tại số nhà 29 Huỳnh Mẫn Đạt vào ngày hôm qua. Cùng ngày, tại số nhà số 34 Đào Duy Anh, Công an quận Hải Châu tiếp tục bắt quả tang 3 đối tượng cùng quê Nghệ An là Nguyễn Bá Hiếu, Phan Đình Cường và Trần Đình Tý, thu giữ 15 viên hồng phiến.
Chức năng, các đối tượng đã ngụy trang ma túy trong thùng xốp đựng trái cây và gửi các nhà xe để đưa vào Đà Nẵng.

Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ thông báo đưa Việt Nam vào danh sách.

về bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo cho người dân
Phản ứng trước thông cáo này, Bộ Ngoại giao Việt Nam nêu rõ.
và việc hoa kỳ đưa việt nam vào danh sách cần theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo là dựa trên những đánh giá thiếu khách quan
cũng như thông tin không chính xác về tình hình tự do tôn giáo tín ngưỡng tại việt nam

Một quyết định dựa trên những cơ sở thiếu khách quan, thậm chí mang tính phiến diện.
Với lý do cho rằng chính quyền Việt Nam đã bắt người, truy tố, theo dõi.
Từ chối hoặc không trả lời yêu cầu đăng ký và các yêu cầu xin phép khác của các tổ chức tôn giáo độc lập.
Hay căn cứ việc bắt giữ và xét xử 4 người của Tịnh Thất Bồng Lai.
Những căn cứ phi lý này đã gặp phải sự phản đối của dư luận.
Bởi giống như một hành động cố tình bao che cho những đối tượng vi phạm pháp luật.
Lừa dối dư luận thế giới, chống phá Việt Nam dưới vỏ bọc tự do tôn giáo.
Có một cái định kiến mặc cảm với Việt Nam.
Trong cái vấn đề này và có những cái ý đồ của họ trong cái việc đề xuất Việt Nam trở lại cái danh sách.
Các nước cần quan tâm đặc biệt về tôn giáo.
Tôi nghĩ rằng là trước hết là phải nên lắng nghe chính người dân Việt Nam.
Chính các tổ chức cá nhân tôn giáo ở Việt Nam.
Người ta nói lên cái việc mà chính sách cũng như việc thực hiện chính sách về tôn giáo của chúng ta.
Đúng như quan điểm của Thiếu tướng Bùi Thanh Hà.
Nếu muốn nhận định đúng thì không thể chỉ dựa vào những thông tin sai lệch.
Những đánh giá phiến diện mà phải lắng nghe chính những người dân Việt Nam.
Chính các tổ chức tôn giáo đang hoạt động tại Việt Nam.
Và phóng viên truyền hình Công an Nhân dân INTV đã lắng nghe ý kiến.
Từ Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tổ chức Phật giáo toàn quốc của Việt Nam, là đại diện tăng ni Phật tử Việt Nam.
Trong và ngoài nước, là thành viên các tổ chức Phật giáo quốc tế mà giáo hội tham gia.
Nhận định rằng ở Việt Nam không có tự do tôn giáo là một cái sai lệch.
Phi khoa học, không logic.
Tôi nói phi khoa học ở chỗ là tất cả những cái chứng cứ.
Những cái dữ liệu mà họ thu thập nó không đại diện phản ánh cho số đông.
Cho đại đa số các tín đồ của các tôn giáo.
Mà họ cóp nhặt ở đâu đó những cái hiện tượng mang tính cá nhân.
Trong một thế giới ngày càng đa dạng.
Không một nước nào có quyền áp đặt mô hình chính trị.
Kinh tế, văn hóa của mình cho một quốc gia khác.
Các quyền và tự do.
Của mỗi cá nhân, kể cả tự do tôn giáo.
Chỉ có thể được bảo đảm và phát huy trên cơ sở tôn trọng quyền.
Và lợi ích chung của dân tộc và cộng đồng.
Trên bình diện quốc tế, Việt Nam có những đóng góp tích cực.
Vào các hoạt động của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Những cam kết và nỗ lực mạnh mẽ của Việt Nam.
Về thúc đẩy và bảo vệ quyền con người.
Đã được cộng đồng quốc tế ghi nhận, tin tưởng và đánh giá cao.
Việc Việt Nam trúng cử Hội đồng Nhân quyền.
Đã thể hiện đúng nguyện vọng của nhân dân.
Người dân trao quyền để các bạn đại diện cho tiếng nói của họ.
Ở diễn đàn đa phương lớn nhất thế giới là Liên Hợp Quốc.
Cho nên tôi chắc rằng Việt Nam sẽ tiếp tục có nhiều đóng góp hơn nữa.
Tại Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Góp phần đảm bảo quyền con người trên toàn cầu.
Ở trong nước, theo thống kê điều tra dân số gần đây nhất.
Đến nay, Việt Nam có 38 tổ chức tôn giáo.
Trên 24 triệu tín đồ, 80.000 chức sắc.
Và hơn 26.000 cơ sở thờ tự.
Đông đảo người có đạo đã và đang tham gia các hoạt động chung của xã hội.
Đoàn kết xây dựng cuộc sống với phương châm tốt đời đẹp đạo.
Nhiều chức sắc tôn giáo có uy tín đã được bầu vào Quốc hội.
Hội đồng nhân dân các cấp và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tôi cũng có được cái cơ hội đi nhiều nước ở trên thế giới.
Giao lưu với nhiều tổ chức tôn giáo, tổ chức Phật giáo.
Tham dự nhiều các cái hội thảo quốc tế.
Thì có thể khẳng định rằng không đâu bằng ở Việt Nam.
Có cái tự do về tôn giáo.
Cái nhân quyền được đảm bảo.
Không những được đảm bảo mà luôn luôn được phát triển.
Trong những cái chủ trương, đường lối của Đảng và Nhà nước.
Trong cái quyết sách của chính phủ, của Quốc hội.
Thì bao giờ cũng lấy con người làm trung tâm.
Con người là chủ thể.
Tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân.
Là chủ trương chính sách nhất quán, xuyên suốt của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Và được thể chế hóa bằng hệ thống pháp luật.
Vì đây là một trong những quyền cơ bản của con người.
Được Hiến pháp năm 1946 đến Hiến pháp năm 2013 khẳng định.
Trên nguyên tắc hiến định.
Sau đó đã được thể chế trong Luật Tín ngưỡng Tôn giáo 2004.
Ở bất cứ quốc gia nào trên thế giới, quyền tự do tôn giáo.
Đều phải diễn ra trong khuôn khổ pháp luật.
Chứ không thể có sự tự do một cách vô nguyên tắc.
Và đương nhiên, ở Việt Nam cũng vậy.
Các tôn giáo hoạt động tại Việt Nam cũng phải tuân thủ pháp luật.
Như các tổ chức xã hội khác.
Nghĩa là phải đăng ký, phải được chính quyền cho phép.
Và Việt Nam đã đơn giản hóa những thủ tục cấp phép hoạt động.
Tôi đã xin được giấy phép hoạt động của nhà thờ được 2 năm nay.
Chỉ chưa tìm địa điểm để sinh hoạt thôi.
Tôi thì thấy mình cứ hoạt động đúng theo quy định của pháp luật của nhà nước Việt Nam.
Là mọi thứ nó sẽ tốt thôi.
Tôi sống ở Mỹ thì cũng có những quy định giống như ở Việt Nam.
Tức là những người sinh hoạt của nhà thờ.
Thì vẫn phải tuân thủ những quy định của nhà nước sở tại mà.
Nên nếu có ai hỏi về đất nước Việt Nam.
Thì cảm nhận của tôi là đất nước tự do và con người rất tốt.
Việt Nam là một quốc gia có khoảng 1/4 dân số theo các tôn giáo.
Tất cả các tôn giáo ở Việt Nam đều hướng thiện.
Chung sống hòa bình, không có xung đột đức tin và chiến tranh tôn giáo. Người.
Việt Nam được tự do lựa chọn theo hoặc không theo tôn giáo.
Và tất cả đều bình đẳng trước pháp luật.
Với những kết quả đã đạt được.
Việt Nam có thể khẳng định tình hình tự do tôn giáo ở đất nước mình.
Đồng thời thông qua các cơ chế và diễn đàn song phương, đa phương, khu vực và quốc tế.
Đặc biệt là Liên Hợp Quốc.
Có một sự thật rõ ràng được thừa nhận.
Đó là Việt Nam đang tích cực cùng các quốc gia khác trên thế giới đấu tranh bảo vệ.
Phát huy các nguyên tắc, nội dung tiến bộ về tự do tôn giáo.
Và vẫn sẽ kiên trì bảo vệ lẽ phải trong lĩnh vực này.
Đến đây, phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Nam Hà.
Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với bản tin.
Nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chuyển hồ sơ cùng nghi phạm Võ Văn Triều, 36 tuổi, ngụ tại huyện Củ Chi.
Phạm Thị Anh Thơ, 30 tuổi, ngụ tại quận 7.
Và Trần Minh Bảo, 24 tuổi, ngụ tại quận 10.
Cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp hcm.
Điều tra theo thẩm quyền.
Lúc 21 h ngày 15 tháng 12.
Công an phường 2 quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận tố giác của một người đàn ông.
Là chủ công ty chuyển phát nhanh.
Về việc phát hiện gói hàng có biểu hiện nghi vấn gửi đi Úc.
Công an quận Tân Bình phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân quận khám nghiệm hiện trường.
Phát hiện bên trong gói hàng có chứa 350 gram ma túy loại heroin.
đến sáng ngày mười bảy tháng mười hai
Qua công tác trinh sát địa bàn.
Công an phát hiện Võ Văn Triệu mang bốn hộp giấy và hai hộp mỹ phẩm.
Đến công ty chuyển phát nhanh để gửi đi Úc thì bị cảnh sát bắt khống chế.
Qua kiểm tra phát hiện người này có hành vi cất dấu trái phép.
Gần 350 gram ma túy để chuyển đi nước ngoài.
Triệu khai nhận mua ma túy của Bảo với giá 230 triệu đồng.
Qua sự giới thiệu của Phạm Thị Anh Thơ.
Cảnh sát tiến hành bắt giữ Thơ, khám xét nơi ở của Thơ.
Thì phát hiện thêm một gói ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Bảo.
Công an thu giữ 172 gram là ma túy thể rắn loại metafetamin.
Và 700 gram là ma túy thể rắn loại heroin.
Với sự nhạy bén của lực lượng công an và nguồn tin từ quần chúng nhân dân.
Đã kịp thời ngăn chặn số lượng ma túy tuồn ra thị trường.
Từ đó chủ động phòng ngừa những tình huống phát sinh về an ninh trật tự.
Đây cũng là một trong những nhiệm vụ của lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam hai đối tượng về hành vi cướp tài sản gồm Võ Minh Thiện, sinh năm 2004.
Và Nguyễn Thanh Bình, sinh năm 1996, cùng ngụ tại phường 4 thành phố Mỹ Tho.
Theo hồ sơ điều tra, vào đêm ngày 11 tháng 12.
Hai đối tượng điều khiển xe mô tô đến khu vực khu phố 6 phường 9 thành phố Mỹ Tho ép xe.
Đe dọa một thiếu niên đi trên xe đạp cướp một điện thoại di động trị giá 5 triệu đồng.
Nhận tin báo, công an thành phố tiến hành điều tra truy xét.
Đến ngày 16 tháng 12, lực lượng bắt giữ hai đối tượng, thu hồi một điện thoại di động.
Tiến hành các thủ tục trả người bị hại.
Thiện và Bình đều có tiền án về tội trộm cắp tài sản, không nghề nghiệp, lại nghiện ma túy.
Không tiền tiêu xài nên thực hiện hành vi cướp tài sản.
Việc hàng giả, hàng nhái xuất hiện trên thị trường đang gây ra những hậu quả nặng nề cho doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Nhưng nếu như mua phải sản phẩm kém chất lượng đó thì người tiêu dùng sẽ phải làm sao để bảo vệ quyền lợi?
Trước vấn nạn này, theo các chuyên gia, hiện chưa có quy định cụ thể về cơ chế bồi thường thiệt hại cho người tiêu dùng.
Việc hàng giả, hàng nhái xuất hiện mọi nơi không chỉ trên môi trường mạng.
Và len lỏi đến mọi nơi trong cuộc sống hàng ngày.
Ra đường người ta gặp nhan nhản từ chiếc nón bảo hiểm giả đến sản phẩm điện tử.
Thậm chí nhiều shop mua bán trực tuyến hay các cửa hàng điện tử nhỏ vẫn bày bán nồi cơm điện nhái các thương hiệu lớn.
Điều này kéo theo những hệ lụy khôn lường.
Việc một số bộ phận người bán chưa lường trước được những rủi ro gặp phải khi bán những sản phẩm kém chất lượng.
Điều này không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Đây là vấn đề được cơ quan chức năng vào cuộc trong thời gian qua.
Tuy nhiên, nếu người tiêu dùng mua phải hàng giả, hàng nhái thì phải đi đâu để đòi hỏi quyền lợi?
Hay cơ chế nào để bảo vệ những người đơn lẻ này lại chưa có lời giải.
Mình mua thì mình cứ thấy giá rẻ thì mình mua thôi, nhưng mà mình không có biết được là nó là hàng giả, hàng kém chất lượng.
Thì khi mà mua về mình sử dụng rồi thì mình thấy là cái chất lượng nó không được như mong muốn.
Khi mà biết là mình đã mua trúng cái hàng giả, hàng nhái như vậy đó thì nói thiệt sự là lúc đó mình cũng rất là khó chịu.
Thì mình cũng có liên hệ với shop.
Nhưng mà thường thì mà để giống như là khiếu nại hay là để đòi bồi thường thì chắc có lẽ là không có được như mong muốn.
Hy vọng mà chờ người ta bồi thường cho mình thì chắc là không có.
Thường thì em cũng hay mua đồ ở trên các sàn thương mại điện tử, thì thường ở trên đó là cũng sẽ có những cái bài review về cái sản phẩm mà mình mua.
Nhưng mà đôi khi là mình mua về cũng không có tránh khỏi cái việc là mình bị gặp những cái sản phẩm mà kém chất lượng, hàng giả.
Em cũng có phản ánh lại với lại bên chủ shop.
Nhưng mà nếu mà chủ shop giải quyết được cho mình thì quá là tốt.
Nhưng mà nếu mà chủ shop không giải quyết thì em cũng đành chịu thôi.
Theo các đơn vị quản lý, trên thực tế hiện nay, chưa có quy định cụ thể về cơ chế bồi thường thiệt hại cho người tiêu dùng mua phải hàng kém chất lượng hay hàng giả, hàng nhái.
Cũng như chưa có quy định cụ thể về các chế tài đối với các thương nhân tổ chức cung cấp dịch vụ sàn giao dịch thương mại điện tử, nhưng không kiểm soát được người bán hàng giả hàng nhái trên sàn giao dịch của mình.
Đây cũng chính là thực trạng đáng báo động và cần các cơ quan chức năng vào cuộc điều chỉnh.
Đối với người tiêu dùng, khi mà phát hiện là mình đã mua phải hàng giả thì điều đầu tiên là người tiêu dùng có thể liên hệ ngay trực tiếp với người bán.
Để xác minh xem đây là cái việc là mua bán hàng giả này nó xuất phát từ cái người bán hay là chính bản thân người bán họ cũng là một bên mà họ bị mua phải nguồn hàng giả.
Sau đó thì liên hệ với các cơ quan chức năng, ví dụ như có thể liên hệ với Sở Công Thương, với Hiệp hội Bảo vệ người tiêu dùng để thông báo về tình trạng này.
Và đặt ra vấn.
Là khiếu nại với cái đơn vị mà sản xuất mua bán mà đã trực tiếp giao dịch với mình, hoặc là đề nghị các cơ quan chức năng vào cuộc để xem xét và xử lý cái hành vi vi phạm này.
Ở Việt Nam chúng ta vẫn thường xuyên xảy ra hàng giả, hàng nhái.
Và nhất là trong dịp Tết này, khi mà cái sức mua nó tăng lên, khi bà con phát hiện ra mình mua phải hàng gian hàng giả.
Thì lập tức giữ nguyên trạng và phản ánh ngay với Hiệp hội người tiêu dùng.
Để hội người tiêu dùng sẽ tùy theo mức.
Độ sẽ phản ánh với cái công ty mà bị có hàng gian hàng giả.
Và nếu vẫn vi phạm nặng nữa thì đưa cho ban 389, đưa cho Cục Quản lý thị trường để có biện pháp xử lý trước pháp luật.
Đấy là một cái biện pháp mà chống lại hàng gian hàng giả hay nhất.
Người tiêu dùng sẽ nên mua tại những cái shop hoặc là những cái sàn thương mại điện tử mà có đăng ký với Bộ Công Thương.
Và khi mà có các cái dấu hiệu về những cái hàng hóa kém chất lượng cũng như không đảm bảo.
Cái yêu cầu của đơn hàng.
Thì người tiêu dùng cần phản ánh trực tiếp với sàn thương mại điện tử và thực hiện những cái chính sách khiếu nại đối trực tiếp với sàn.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng phối hợp với rất nhiều các cái bên liên quan để có thể cùng giải quyết đồng bộ những cái khiếu nại tranh chấp của người tiêu dùng.
Càng gần Tết, thị trường hàng giả hàng nhái càng sôi động, mặc cho nỗ lực ngăn chặn từ các cơ quan chức năng.
Đã đến lúc các ngành, các địa phương, các doanh nghiệp phải làm tốt công tác cảnh báo về hàng giả, hàng nhái, hàng vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Về cách nhận diện tác hại.
Và hình thức xử lý.
Song song với việc ứng dụng công nghệ thông tin mạng xã hội để phản ánh rộng rãi các vụ việc vi phạm cho người tiêu dùng biết và tránh.
Doanh nghiệp cần theo dõi sát tiêu thụ hàng hóa của mình, chủ động tố giác các vi phạm.
Coi quyền sở hữu trí tuệ là giá trị nhãn hiệu hàng hóa, là tài sản vô hình phải bảo vệ.
Dần bỏ đi suy nghĩ coi công tác chống hàng giả hàng nhái chỉ là của cơ quan chức năng.
Chiều ngày 26 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra buổi lễ ký kết về việc xây dựng nhà vệ sinh khu vực trường học.
Và tập huấn kỹ năng phòng chống xâm hại cho thiếu nhi.
Giai đoạn năm 2022 đến năm 2025 giữa Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Orion Vina.
Với mục tiêu sửa chữa nâng cấp hoặc xây mới hệ thống nhà vệ sinh.
Để phục vụ cho các em học sinh trước thực trạng.
Các nhà vệ sinh tại một số trường học trên địa bàn thành phố và một số tỉnh lân cận.
Đặc biệt là các vùng sâu vùng xa.
Các vùng còn nhiều khó khăn đang bị xuống cấp trầm trọng.
Thậm chí không có nhà vệ sinh để phục vụ nhu cầu thiết yếu hàng ngày.
Là một việc làm hết sức cần thiết, tạo nên một môi trường sư phạm xanh, sạch, đẹp.
Theo đó, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với công ty Orion Vina.
Tổ chức chương trình xây dựng nhà vệ sinh trong trường học.
Bên cạnh đó, việc trang bị cho các em học sinh về kỹ năng phòng chống xâm hại.
Giúp cho học sinh được đảm bảo sức khỏe, phòng chống được một số nguy cơ bị lạm dụng.
Cũng như một hoạt động hết sức cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Chương trình sẽ được thực hiện trong 3 năm tới với ít nhất 30 nhà vệ sinh.
Diện tích 16 m2 và 30 chương trình tập huấn kỹ năng phòng chống xâm hại.
Sẽ được triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành có nhu cầu.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh 100 điều thú vị được triển khai trong nhiều năm qua.
Đã góp phần tuyên truyền, quảng bá, giới thiệu nét hấp dẫn của điểm đến Thành phố Hồ Chí Minh.
Tới đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Năm nay thì chương trình với chủ đề là.
Sống động từng.
Trải nghiệm sẽ tiếp tục thông tin tới công chúng những điều thú vị.
Ở thành phố Hồ Chí Minh trên các lĩnh vực ẩm thực, văn hóa, kiến trúc, du lịch, xã hội.
Hội đồng chuyên môn gồm đại diện sở du lịch, đại diện Hiệp hội Du lịch thành phố.
Các nhà nghiên cứu về Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh, các chuyên gia về lĩnh vực liên quan.
Đã đề xuất thông qua 100 điều, bao gồm 10 chương trình tham quan thú vị.
Điểm tham quan thú vị, 10 điểm giải trí thú vị.
10 điểm mua sắm thú vị, 10 cơ sở lưu trú du lịch thú vị.
Nhà hàng thú vị, 10 quán cà phê thú vị, 10 sự kiện du lịch văn hóa thể thao thú vị.
10 điểm check in thú vị, 10 món ngon thú vị.
Trong khuôn khổ họp báo, website chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh 100 điều thú vị cũng được giới thiệu.
Đây cũng là kênh tự ứng cử hoặc đề cử, giới thiệu từ các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch.
Cũng như kênh bình chọn từ giới chuyên môn là các cá nhân chuyên gia hoạt động.
Trong ngành du lịch và từ người tiêu dùng, khách du lịch. Thưa quý vị.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục đưa ra xét xử vụ án xảy ra tại công ty AIC.
Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và các đơn vị có liên quan.
Phiên tòa xét xử 36 bị cáo tiếp tục với phần tranh tụng.
Trong đó các luật sư thể hiện quan điểm bào chữa và đối đáp với bên buộc tội.
Tại phiên tòa, luật sư bào chữa cho cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai Bồ Ngọc Thu.
Đề nghị thay đổi quan điểm luận tội đối với thân chủ của mình.
Theo hướng chuyển từ tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sang tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Trần Đình Thành, cựu bí thư Đồng Nai cho rằng.
Việc ông Thành nhận tiền của AIC trước giai đoạn diễn ra việc đấu thầu thiết bị y tế.
Ở dự án Bệnh viện Đồng Nai là vi phạm đạo đức chứ không phạm luật.
Giai đoạn diễn ra việc đấu thầu, ông Thành cũng không có chỉ đạo gì.
Để công ty AIC được trúng các gói thầu.
Do đó, ông Thành không thỏa mãn yếu tố chủ thể để thỏa mãn tội nhận hối lộ.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử chuyển tội danh cho bị cáo Thành.
Đối với bị cáo Lê Thị Bích Thủy, cựu giám đốc công ty TNT.
Luật sư đồng tình với quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân về nhận định.
Hành vi của bị cáo Thủy là đồng phạm giúp sức với vai trò không đáng kể.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử áp dụng mức hình phạt án treo cho bà Thủy.
Liên quan đến việc khai thác than trái phép, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố.
Lệnh bắt tạm giam đối với một số lãnh đạo, cán bộ tại Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên.
Cùng một số bị can khác về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam.
Đối với ông Nguyễn Thanh Tuấn, giám đốc, và Nguyễn Thế Giang, phó giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên.
Nguyễn Ngô Quyết, Bí thư huyện ủy Phú Bình, nguyên giám đốc Sở Công Thương cùng ba người khác là lãnh đạo phòng.
Thuộc các sở Công Thương, Tài nguyên và Môi trường về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó vào năm ngoái, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt giữ 19 bị can về các hành vi vi phạm quy định về.
Nghiên cứu thăm dò, khai thác tài nguyên, mua bán sử dụng trái phép vật liệu nổ xảy ra tại công ty cổ phần Yên Phước.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương và các đơn vị có liên quan.
Mở rộng vụ án trên, cơ quan công an bắt giữ các cán bộ, lãnh đạo các sở, đơn vị liên quan.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục làm rõ.
Chuyển sang các tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý khác.
Vận chuyển gần 50 kg pháo nổ đi bán kiếm lời, đối tượng Phạm Đức Mạnh vừa bị tổ công tác của Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Tối qua tại khu dân cư Tiên Sơn, phường Cộng Hòa, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương, tổ công tác phát hiện bắt quả tang Phạm Đức Mạnh đang vận chuyển hai thùng các tông, bên trong có chứa 46 kg pháo hoa nổ.
Bước đầu Mạnh khai nhận vận chuyển số pháo hoa trên để bán cho một người với số tiền là 36 triệu đồng.
Cơ quan công an thu giữ 3 hộp pháo hoa nổ, 65 quả pháo hoa hình trụ. Công an thành phố Chí Linh đang tiếp tục thu thập tài liệu, đấu tranh mở rộng vụ án.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Phạm Văn Vũ 5 năm 6 tháng tù và Trần Văn Vinh 5 năm tù về tội vận chuyển hàng hóa qua biên giới.
Theo cáo trạng, Vũ và Vinh được thuê chở hàng hóa từ Campuchia về Việt Nam.
Ngày hôm nay, sau khi nhận được 443 thiết bị điện máy đã qua sử dụng không có hóa.
Đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, bao gồm máy lạnh, máy giặt, tủ lạnh thì Vũ điều khiển tàu trở về Việt Nam.
Khi tàu đến vùng biển thuộc xã Bình An, huyện Kiên Lương thì Vũ và Vinh bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ cùng với tang vật.
Trị giá tài sản vi phạm sau giám định là gần 889 triệu đồng.
Ngoài mức án đã tuyên cho hai bị cáo, hội đồng xét xử còn tuyên tịch thu tất cả hàng hóa và chiếc ghe mà hai đối tượng này vận chuyển để sung vào công quỹ nhà nước.
Sử dụng tài khoản Facebook ảo đăng bài quảng cáo kêu gọi cho vay tiền, sau đó lừa người có nhu cầu đóng các khoản phí thẩm định hồ sơ, phí bảo hiểm để chiếm đoạt tổng số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
10 bị can vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đường dây này do đối tượng Nguyễn Khắc Mạnh, Nguyễn Đình Dương và Bùi Văn Tiến cùng trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu, câu kết với nhiều người ở Hà Nội, Hà Nam, Bắc Ninh, Thái Nguyên, hoạt động phạm tội từ khoảng tháng 6 đến nay.
Tiến hành 4 mũi tấn công tại các địa điểm khác nhau thuộc thành phố Hà Nội, lực lượng công an bắt giữ triệu tập 12 đối tượng, thu giữ 5 bộ máy tính, 20 điện thoại di động và phong tỏa 22 tài khoản ngân hàng có liên quan. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thời gian vừa qua, tình trạng tội phạm lợi dụng không gian mạng, nhất là các trang mạng xã hội như Facebook hay Zalo để lừa đảo chiếm đoạt tài sản vẫn tiếp tục xảy ra tại nhiều phương thức, nhiều địa phương với nhiều thủ đoạn quen thuộc nhưng vẫn bị sập bẫy, mất đi số tiền lớn.
Ngày 21 tháng 8 năm 2022, một người đàn ông ở phường Thanh Bình, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình, thông qua mạng xã hội Facebook và Zalo có đặt mua hai chiếc đồng hồ với giá 58 triệu đồng.
Sau khi chuyển tiền cho bên bán một thời gian vẫn không nhận được đồng hồ như giao hẹn. Các tài khoản bán đồng hồ cho anh này cũng đã xóa bài hoặc không liên lạc được. Nạn nhân đã đến cơ quan công an để trình báo sự việc. Qua Facebook thì tôi thấy có.

ngày hai mươi một tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai một người đàn ông ở phường thanh bình thành phố ninh bình thông qua mạng xã hội facebook và zalo có đặt mua hai chiếc đồng hồ như giao hẹn các tài khoản bán đồng hồ như giao hẹn

ngày hai mươi một tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai một người đàn ông ở phường thanh bình thông qua mạng xã hội facebook và zalo có đặt mua hai chiếc đồng hồ như giao hẹn